Từ khi trạm thu phí BOT tại tuyến đường Thái Nguyên, chợ mới Bắc Kạn đi vào hoạt động.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt xe các loại tìm mọi cách để tránh trạm thu phí bằng việc đi vào đường dân sinh.
Của các xóm thuộc xã Sơn Cẩm, thành phố Thái Nguyên, làm cho các tuyến đường này bị hư hỏng nghiêm trọng.
Và gây mất trật tự an toàn giao thông và bức xúc trong nhân dân.
Cầu Bến Giềng bắc qua sông Đu thuộc xóm Bến Giềng, xã Sơn Cẩm, thành phố Thái Nguyên.
Cầu xây dựng đã lâu, có biển báo cầu yếu, nhưng mỗi ngày có hàng trăm lượt xe lớn nhỏ chạy qua.
Còn đây là đoạn đường dân sinh đang xuống cấp nghiêm trọng khi mà thời gian gần đây lượng xe chạy qua tăng đột biến.
Người dân phải tự vá ổ gà, ổ voi.
Theo người dân phản ánh, khi đi qua đoạn đường này, các xe sẽ tránh được việc trả phí tại trạm thu phí BOT Thái Nguyên chợ mới.

Theo phương án tài chính của nhà đầu tư tuyến đường BOT Thái Nguyên chợ mới, trung bình mỗi ngày sẽ có khoảng 10.000 xe lưu thông trên tuyến đường Thái Nguyên chợ mới.
Nhưng hiện tại do các chủ xe đi vào đường dân sinh né trạm nên lượng xe qua trạm và nộp phí rất ít, mỗi ngày trạm này chỉ thu được từ 55 đến 60 triệu đồng.
Sau khi tiến hành thu phí thì đã có hiện tượng các xe né trạm đi vào cái đường địa phương, đường của xã và thôn.

Thái Nguyên vẫn đang loay hoay tìm cách giải quyết. Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần có phương án xử lý kịp thời để ổn định cuộc sống người dân.
Có vậy, người dân sinh sống nơi đây mới không còn phải thấp thỏm, lo lắng mỗi khi tham gia giao thông trên tuyến đường này và doanh nghiệp cũng không phải ôm nỗi lo phá sản.